Thành phố Đà Nẵng bắt đầu nới lỏng giãn cách xã hội kể từ ngày hôm qua, ngày 5 tháng 9.
Cùng với việc thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh của các cấp cơ sở.
Thì những người dân sống trên thành phố biển xinh đẹp này cũng đã sẵn sàng với tâm lý tự tin.
Và nêu cao tinh thần trách nhiệm, chủ động chung sống an toàn với dịch bệnh.
Khi nền kinh tế đang dần khởi động trở lại.
Lệnh giãn cách được nới lỏng, tuy nhiên người dân vẫn phải thực hiện nghiêm túc các quy định chống dịch.
Như bảo đảm khoảng cách và không tập trung đông quá 20 người nơi công cộng. Cách nhau 2 mét thì mình cách nhiều mét là tốt hơn, tránh hạn chế qua gần gũi xí. Thì nói chung là đạp xe để rèn luyện sức khỏe, để nhằm mục đích cho sức khỏe nó dồi dào hơn tí.
Hơn một tháng nay, chàng trai trẻ Nguyễn Đăng Hậu được bố trí túc trực tại chốt ven biển này.
Dịch bệnh bùng phát.
Nhân lực bảo đảm an ninh trật tự chính quy thiếu.
Hơn 90 nhân viên đội cứu hộ dọc bờ biển được huy động. Khi cũng buồn á, mà nhiều đôi khi nhìn biển với nghe nhạc cũng vui. Còn chia sẻ lúc đồng đội đồ điện xuống.
Đà Nẵng đang chuyển sang một trạng thái bình thường mới.
Sau cơn bão của đại dịch Covid-19, người Đà Nẵng sẽ vững vàng mạnh mẽ hơn.
Bình tĩnh và sẵn sàng đối mặt với những khó khăn.
Thử thách. Quan trọng hơn, mỗi công dân đều ý thức trách nhiệm cao hơn trong việc thực hiện nhiệm vụ.
Tất cả đang vì một Đà Nẵng yên bình và đáng sống.